Sáng ngày 29 tháng 10, lãnh đạo Thành ủy Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã gặp gỡ trao đổi với 18 kiều bào tiêu biểu là giáo sư, tiến sĩ, nhà khoa học, doanh nhân từ 9 quốc gia gồm Mỹ, Úc, Canada, Pháp, Đức, Anh, Hàn Quốc, Nhật Bản và Singapore.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tham dự buổi làm việc.
Trong khuôn khổ hội nghị, lãnh đạo thành phố rất vui mừng đón tiếp, gặp gỡ quý bà con kiều bào để có những trao đổi, chia sẻ, những ý kiến đóng góp nhằm thúc đẩy quá trình chuyển đổi số và khắc phục tác động của đại dịch Covid-19.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh, đại dịch Covid-19 đang diễn ra phức tạp, Thành phố Hồ Chí Minh không tránh khỏi tác động từ bối cảnh chung đó.